Đồn biên phòng Vĩnh Ngươn, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết đơn vị đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đối với Huỳnh Công Nhật Hóa, 30 tuổi, trú tại phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc về hành vi vận chuyển trái phép gần 1 kg ma túy.
Trước đó vào khoảng 14 h 10 phút ngày 14 tháng 8, tổ công tác phòng chống ma túy và tội phạm thuộc Bộ Chỉ huy tỉnh An Giang.
Phối hợp đồn biên phòng Vĩnh Quân tổ chức tuần tra kiểm soát biên giới. Khi đến vành đai biên giới thuộc khu vực.
Khóm Vĩnh Chánh 3, phường Vĩnh Quân, thành phố Châu Đốc, phát hiện một thanh niên không rõ lai lịch đưa một chiếc TV màu đen cho Hóa chở đi.
Nghi vấn đối tượng vận chuyển hàng nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam nên lực lượng tiến hành truy đuổi.
Khi đến khu vực khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, thì tổ công tác tiếp cận yêu cầu đối tượng dừng lại để kiểm tra.
Kiểm tra bên trong chiếc tv có cất giấu 5 túi ni lông trong suốt, miệng túi được gập lại và dán băng keo.
Bên trong mỗi bọc có chứa tinh thể chất rắn màu trắng nghi ma túy.
Tổ công tác tiến hành đưa toàn bộ người, tan vật, phương tiện về đồn biên phòng Vĩnh Quân để tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua giám định tại phòng kỹ thuật hình sự, Công an tỉnh An Giang, tất cả 5 túi ni lông có chứa tinh thể chất rắn màu trắng nói trên là ma túy, loại methamphetamine có khối lượng hơn 890 gram.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Quân, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, thông báo công an, viện kiểm sát thành phố Châu Đốc phối hợp hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục theo quy định của pháp luật.